Thưa quý vị, sáng nay, ngày 10 tháng 9 tại Hà Nội đã diễn ra chương trình Vinh Quang Việt Nam năm 2022.
Tới dự chương trình có Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Đồng chí Nguyễn Đình Khang, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Ba cá nhân và tập thể đã được vinh danh trong chương trình Vinh Quang Việt Nam năm 2022.
Do Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam phối hợp với Ban thi đua khen thưởng Trung ương, Đài Truyền hình Việt Nam và Báo Lao động tổ chức.
Bảy tập thể, 6 cá nhân điển hình được vinh danh trong chương trình là những tấm gương thể hiện được khát vọng vươn lên.
Vượt qua khó khăn, dũng cảm hy sinh vì cuộc sống bình yên của nhân dân.
Trong số đó, lực lượng công an có một cá nhân và hai tập thể được vinh danh.
Gồm Phó Giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh, Đại tá Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Mai Hoàng.
Trung tâm xây dựng dữ liệu quốc gia về dân cư, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Bộ Công an.
Và ba liệt sĩ đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Với chủ đề Bản lĩnh Việt Nam, chương trình đã tôn vinh tinh thần dân tộc, tinh thần Tổ quốc.
Các anh hùng, gương điển hình tiên tiến, doanh nghiệp, doanh nhân.
Có thành tích đặc biệt xuất sắc trong phong trào thi đua yêu nước, trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Qua 17 kỳ, Vinh Quang Việt Nam đã có 95 tập thể, 163 cá nhân điển hình được vinh danh. Thưa quý vị và các bạn, được bổ nhiệm với chức danh là trưởng công an xã ở một xã địa bàn phức tạp về an ninh trật tự. Hơn 5 năm qua, Thiếu tá Đinh Đăng Quý cùng với tập thể công an xã Tân Hà, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng luôn nỗ lực hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao, đảm bảo tình hình an ninh chính trị và giữ gìn trật tự an toàn xã hội tại địa bàn.
Không chỉ nhận được sự tin tưởng của lãnh đạo đơn vị, chính quyền địa phương.
Thiếu tá Đinh Đăng Quý còn nhận được sự tin yêu quý mến của người dân địa phương.
Vì tinh thần chịu khó, tận tụy với công việc, hết lòng phục vụ nhân dân.
2007, sau khi tốt nghiệp trường Đại học Cảnh sát Nhân dân.
Thiếu tá Đinh Đăng Quý được phân công về đội cảnh sát điều tra tổng hợp công an huyện Lâm Hà.
Từng bước khẳng định mình qua nhiều vị trí công tác.
Năm 2017, Thiếu tá Quý.
Đã được cấp trên lựa chọn là một trong số những cán bộ công an chính quy.
Được triển khai thí điểm bổ nhiệm chức danh trưởng công an xã.
Về môi trường làm việc mới, nhiều khó khăn phát sinh, địa bàn phức tạp.
Nhưng anh xem đây là cơ hội, điều kiện để rèn luyện, phấn đấu.
Để thật sự gần dân, anh luôn vui vẻ, tận tình khi tiếp xúc giải quyết công việc cho người dân.
Nên tạo được mối quan hệ thân thiết với nhân dân.
Đặc biệt anh đã tranh thủ uy tín của người có chức sắc, uy tín của địa phương.
Từ đó nhanh chóng.
Nắm rõ tình hình an ninh trật tự, đưa ra nhiều biện pháp quản lý địa bàn, đối tượng một cách hiệu quả nhất. Khi mà có cái cơ quan công an chính quy về thì trên địa bàn là bảo đảm cái an ninh trật tự cho.
đưa ra nhiều biện pháp quản lý địa bàn đối tượng một cách hiệu quả nhất
Khi mà có vấn đề gì, thí dụ ở dưới thôn xã có vấn đề gì kêu gọi là kêu đến các đồng chí.
Các đồng chí nhất khoát là phải có tổ chức một đội một nhóm xuống giải quyết công việc.
Rồi là như vừa qua thì chúng tôi là cả gia đình chúng tôi là làm căn cơ cá rồi.
Thì lên là các đồng chí rất là nhiệt tình và rất là vui vẻ niềm nở.
Đồng chí trưởng công an xã một người rất là gương mẫu, trách nhiệm công việc.
Mọi cái nhiệm vụ đều báo cáo Đảng ủy, Ủy ban trước khi đồng chí thực hiện.
Do vậy chúng tôi đánh giá rất cao cái tinh thần tác phong của đồng chí trưởng công an xã.
Xứng đáng là người mà lãnh đạo đứng đầu đơn vị.
Là trưởng công an xã, ngoài việc tổ chức phân công và giám sát công việc của cán bộ chiến sĩ dưới quyền.
Đồng chí Đinh Đăng Quý luôn thể hiện rõ trách nhiệm nêu gương của người đứng đầu.
Tạo sức mạnh đoàn kết thống nhất của tập thể.
Vận dụng linh hoạt kiến thức sở trường của từng cá nhân vào thực tiễn công tác.
Tính đến nay, công an xã Tân Hà đã bắt quả tang 21 vụ án ma túy.
Năm vụ đánh bạc, 8 vụ trộm cắp tài sản, bắt hai đối tượng truy nã.
Đáng chú ý, trong thực hiện hai đề án dữ liệu dân cư quốc gia và sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân.
Công an xã Tân Hà là đơn vị nỗ lực luôn đạt kết quả cao.
Trưởng thành từ cơ sở cùng với sự nỗ lực của bản thân.
Thiếu tá Đinh Đăng Quý đã đạt nhiều thành tích trong công tác.
Bốn lần được Bộ Công an, Ủy ban nhân dân tỉnh tặng bằng khen.
5 năm liền đạt danh hiệu chiến sĩ thi đua.
Con đường phía trước còn nhiều khó khăn thử thách.
Với bản lĩnh sẵn sàng công tác chiến đấu ở bất cứ vị trí nào.
Thiếu tá Đinh Đăng Quý sẽ còn lập được nhiều thành tích hơn nữa.
Xứng đáng là người chiến sĩ công an của nhân dân.